hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Thưa quý vị, trong khi đó thì Bộ Y tế vừa có thông báo khẩn số 25 về tìm kiếm những hành khách trên chuyến bay VN7282 từ Đà Nẵng đến Hà Nội vào ngày 24 tháng 7.
Và chuyến bay VG 733 từ Hải Phòng đi Nha Trang ngày 27 tháng 7 do có liên quan đến ca dương tính COVID-19.
Theo thông báo khẩn, Bộ Y tế đề nghị hành khách trên hai chuyến bay này liên hệ ngay với cơ quan y tế gần nhất để được tư vấn hỗ trợ.
Hoặc gọi điện đến các đường dây nóng của Bộ Y tế.
Rất nhiều người dân thực sự bất bình về hành động chống đối của cả gia đình ông Hướng, đặc biệt là trong giai đoạn mà nhà nhà đang phải dừng mọi hoạt động xây dựng để cách ly, ngăn ngừa dịch bệnh COVID-19 lây lan.
Chỉ sau 3 ngày sự việc xảy ra, cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Liên Chiểu đã khởi tố vụ án và khởi tố 5 bị can gồm Nguyễn Văn Hướng, Nguyễn Thị Chiến, Nguyễn Văn Cường, Phan Xuân Hiếu, Nguyễn Ngọc Cường đều là thành viên trong gia đình, cùng trú tổ 4, phường Hòa Hiệp Nam, quận Liên Chiểu về hành vi chống người thi hành công vụ. Rất.

Đây tiếp tục là bài học cảnh tỉnh cho những ai còn có ý định coi thường kỷ cương phép nước, nhất là trong thời điểm dịch bệnh COVID-19 đang tiềm ẩn phức tạp ở mọi lúc mọi nơi, thì sự tự giác của mỗi người dân càng phải được đặt lên hàng đầu.
Cũng tại thành phố Đà Nẵng, đúng 0 giờ sáng ngày hôm nay, sau 2 tuần thực hiện cách ly và phong tỏa nhằm kiểm soát dịch bệnh COVID-19, Bệnh viện C Đà Nẵng đã chính thức mở cửa trở lại, sẵn sàng tiếp đón bệnh nhân đến điều trị.
Bắt đầu từ 0 giờ ngày hôm nay, Bệnh viện C Đà Nẵng tạm thời chỉ tiếp nhận các nhóm bệnh nhân là bệnh nhân cấp cứu hoặc bệnh nhân chuyển tuyến từ các cơ sở y tế khác.
Bệnh nhân đăng ký bảo hiểm y tế khám chữa bệnh ban đầu tại Bệnh viện C Đà Nẵng đến khám ngoại trú.
Tất cả bệnh nhân đến khám đều phải tuân thủ nghiêm ngặt theo quy định phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Hiện tại, trong bệnh viện có hơn 1.000 người, trong đó có 365 cán bộ nhân viên y tế được cách ly đã cho kết quả âm tính với SARS-CoV-2 sau khi xét nghiệm lần 2.
Bên cạnh đó, mẫu xét nghiệm của hơn 300 cán bộ nhân viên y tế không bị cách ly trong thời gian qua cũng đã cho kết quả xét nghiệm âm tính.
Bản tin chuyển sang các tin tức đáng chú ý khác.
Vào chiều nay, hơn 850.000 thí sinh trên cả nước đã đến điểm thi để làm thủ tục tham dự kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông năm 2020.
Ngoại trừ các thí sinh tại Đà Nẵng, 6 thành phố, huyện, xã thuộc tỉnh Quảng Nam, thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk và 93 thí sinh thuộc diện F1, F2 thuộc 3 tỉnh Thanh Hóa, Quảng Ngãi, Lạng Sơn.
Và đây được xem là kỳ thi khá đặc biệt do kỳ thi chia làm hai đợt và thí sinh thi trong bối cảnh dịch Covid-19 diễn biến phức tạp.
Trong ngày làm thủ tục dự thi, trưởng điểm thi phân công các thành viên tại điểm thi hướng dẫn thí sinh làm thủ tục dự thi, phổ biến quy chế thi, xác nhận những sai sót về họ, tên, đối tượng, hộ khẩu thường trú, khu vực của thí sinh.
Riêng tại thành phố Hà Nội, 143 điểm thi trên địa bàn thành phố đã cơ bản hoàn tất, sẵn sàng tổ chức kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông năm 2020 với quyết tâm cao để đảm bảo an toàn về mọi mặt cho các thí sinh.